bác sĩ điều trị cho sản phụ cho biết
BNT162b2 Pfizer-BioNTech phòng COVID-19 đối với biến chủng Omicron trên trẻ em và trẻ vị thành niên vừa được công bố trên NEJM, tạp chí y học New England, một trong những tạp chí y khoa uy tín, ngày 30 tháng 3 năm 2022. Theo công bố, nghiên cứu bệnh chứng với gần 3.000 trẻ từ 12 đến 18 tuổi cho thấy, trong giai đoạn chủng Delta lưu hành, hiệu quả bảo vệ tránh nhập viện do COVID-19 ở nhóm tiêm vaccine đạt 93% sau từ 2 đến 22 tuần sau tiêm vaccine và duy trì ở mức 92%
Sau từ 23 đến 44 tuần sau tiêm vaccine. Trong giai đoạn chủng Omicron lưu hành, hiệu quả bảo vệ khỏi nhập viện của vaccine ở trẻ từ 12 đến 18 tuổi là 40%, hiệu quả bảo vệ khỏi mắc COVID-19 nặng là 79% và ở mức 20% với hiệu quả bảo vệ tránh mắc COVID-19 nhẹ.
các mẹ bầu nên đi khám đánh giá sức khỏe tổng quát
của cả mẹ và thai nhi

tại khoa hồi sức cấp cứu của bệnh viện
Chung của nhà trường, đồng thời phải đảm bảo an toàn thực phẩm theo đúng quy định. Thông tin mới nhất có liên quan đến vụ hai mẹ con F0 nghi tự tử tại Trung tâm Y tế thành phố Chí Linh. Mới đây, chính quyền địa phương đã tiết lộ về gia cảnh.
Liên quan đến vụ việc mẹ nghi sát hại con nhỏ rồi tự tử ở trung tâm y tế thành phố Chí Linh, Hải Dương. Sáng ngày 31 tháng 3, Công an tỉnh Hải Dương cho biết đang phối hợp với Công an thành phố Chí Linh vào cuộc.
các thai phụ sau khi khỏi covid mười chín

Covid-19 cần phải tập hít sâu và thở ra nhẹ nhàng, chậm rãi, nhịp độ tăng dần theo ngày. Thực hiện các bài tập vận động nhẹ nhàng như đi bộ, yoga ít nhất 30 phút mỗi ngày. Bổ sung dinh dưỡng hợp lý.
Theo tư vấn của chuyên gia.
Để giúp cơ thể mẹ nhanh hồi phục.
Và đảm bảo dưỡng chất cho thai nhi.
Đặc biệt phụ nữ mang thai.
Cần phải tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Đầy đủ theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Lựa chọn cơ sở y tế chăm sóc.
Sức khỏe thai sản chú đáo.
Chuyên sâu nhằm kịp thời phát hiện.
Các dấu hiệu bất thường của hậu COVID-19.
Nhiều người sau khi khỏi bệnh covid mười chín.
Xuất hiện bất kỳ triệu chứng nào.
Cũng nghĩ là do hậu COVID-19.
Nên tâm lý hoang mang.
Nhanh chóng đi khám bệnh để yên tâm.
Sau khi khỏi covid mười chín được 5 ngày.
Chị NTH, 50 tuổi.
Ngụ tại tp Thủ Đức.
Thi thoảng cảm thấy mệt, ăn khó tiêu.
Lo sợ mình bị di chứng hậu Covid-19.
Chị Hát đi khám.
Làm xét nghiệm máu, chụp X quang phổi.
Tuy nhiên, kết quả thăm khám.
Mọi thứ đều ổn định.
Sau khi khám xong.
Bác sĩ hỏi bệnh, tôi mới nhớ ra.
Dạ dày của mình không tốt.
Trước khi mắc COVID-19 cũng dễ bị khó tiêu.
Nên ăn thức ăn nguội.
Hay hải sản không tươi.
Thì rất dễ bị trúng thực.
Nên dẫn đến mệt.
Có thể tôi đã trách oan cho COVID-19.
Tương tự LTCD.
Tuổi, ngụ tại Quảng Nam.
Sau khi khỏi covid mười chín khoảng một tuần.
Vẫn còn ho.
Nên luôn mang trong mình.
Tư tưởng, phổi.
Bị sơ hóa.
Chị D đến bệnh viện để thăm khám.
Tuy nhiên, các bác sĩ giải thích.
Tình trạng này vẫn đang trong giai đoạn cấp tính của bệnh.
Bệnh nhân chưa hồi phục hoàn toàn.
Nếu ho vẫn kéo dài.
Sau khi khỏi bệnh một tháng.
Thì đó mới là di chứng hậu covid mười chín.
Dở khóc dở cười hơn.
Đó là trường hợp của chị LTL.
Tuổi, ngụ tại Tam Hiệp, Đồng Nai.
Sau khi khỏi covid mười chín 2 tuần.
Chị có triệu chứng chán ăn.
Nôn ói, mệt mỏi nhiều hơn.
Đồng thời kinh nguyệt bị trễ.
Chị L cho rằng.
Tất cả các triệu chứng trên do hậu COVID-19.
Gây ra nên muốn đi thăm khám.
Tuy nhiên, sau khi chia sẻ.
Với một người bạn.
Chị L được khuyên nên kiểm tra nước tiểu.
Kết quả chị mang thai được 4 tuần.
Và tiếp tục bị nghén nhiều hơn.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh.
Cố vấn khoa nhiễm thần kinh.
Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm.
Trước khi có covid mười chín.
Tại các bệnh viện vẫn có số lượng lớn.
Người bị cao huyết áp.
Bị viêm khớp.
Tiểu đường, viêm tai, viêm ruột.
Nếu vậy thì thật vô lý.
Sau khi đại dịch.
Có bệnh gì cũng đổ tại hậu COVID-19.
Theo bác sĩ Khanh.
Tâm lý ổn định đóng vai trò quan trọng.
Với người bệnh covid mười chín.
Thời gian qua, có nhiều người.
Chuyển nhau các thông tin về hậu covid mười chín.
Nhất là các thông tin về phổi.
Khiến nhiều người hoảng loạn.
Nếu muốn đi khám hậu covid mười chín.
Thì nên chọn những cơ sở uy tín.
Tránh bị vẽ vời để rồi tiền mất tật mang.
Theo Viện Y tế và Chất lượng Điều trị Quốc gia Anh.
Mốc thời gian để xác định.
Một người mắc covid mười chín.
Là sau 3 tháng.
Bác sĩ Vinh cho biết.
Nếu theo định nghĩa của WHO.
Thì số người ở Việt Nam mắc hội chứng covid mười chín.
Là rất ít.
Định nghĩa này có tính chất tương đối.
Trong nghiên cứu còn khó áp dụng trong thực tế.
Ví dụ nếu một người có triệu chứng ho.
Sau 3 tháng.
Triệu chứng này xuất hiện liên tục trong một tháng.
Thì vẫn phải cần đi khám hậu covid mười.
mười chín sớm chứ không thể chờ đến 2 tháng.
Mới khám được.
diễn tiến bệnh covid mười chín
Chia làm ba giai đoạn.
Giai đoạn cấp tính là kể từ khi có triệu chứng.
Test nhanh dương tính thường dài khoảng 4 tuần.
Trong giai đoạn cấp tính này.
Nhiều khả năng.
Các triệu chứng sẽ tự hồi phục.
Tuy nhiên, nếu người bệnh cảm thấy.
Các triệu chứng nặng lên như ho nhiều ra máu.
Khó thở nhiều, sốt không hạ.
Thì cũng nên đi khám bệnh.
Từ 4 tuần đến 12 tuần.
Là giai đoạn covid mười.
Vẫn tiến triển, xét nghiệm âm tính.
Nhưng bệnh chưa khỏi hoàn toàn.
Sau 12 tuần được xem là giai đoạn.
Như vậy, hội chứng COVID-19 kéo dài.
Bao gồm cả giai đoạn tiến triển.
và hậu covid mười chín.
Tức là từ 4 tuần đến 12 tuần trở lên.
Theo bác sĩ Vinh.
Tại Việt Nam.
Phần lớn người dân có triệu chứng.
Và đi khám từ 4 tuần trở lên.
Tương tự như định nghĩa của CDC Mỹ.
Một người có triệu chứng bất thường.
Sau khi khỏi covid mười chín một tháng.
Mà chính bản thân hay nhân viên y tế.
Không thể lý giải bằng nguyên nhân khác.
Thì mới gọi đó là.
COVID-19 kéo dài.
Theo bác sĩ Vinh.
Ví dụ một người bị tiểu đường.
Trong thời gian bị covid mười chín.
Không thể mua thuốc uống đều đặn.
Nay khỏi COVID-19 cảm thấy mệt mỏi.
Khát nước, tiểu nhiều.
Thì là do tiểu đường không kiểm soát được.
Có lý do chứ không phải là do hậu covid mười chín.
Hay nếu một bệnh nhân.
Bị ho sốt khó thở.
Nhưng hình chụp X quang phổi.
Cho thấy dấu hiệu của bệnh lao.
Thì đây không phải là hậu covid mười chín.
Do đó, để biết một triệu chứng.
Có phải hậu COVID-19 hay không.
Bác sĩ phải loại trừ các lý do.
Gây nên triệu chứng này.
Khi không tìm được lý do.
Thì mới gọi đó là hậu covid mười chín.
Thưa quý vị.
Đối với COVID-19 kéo dài.
Không có phương pháp điều trị chung.
Cho tất cả các bệnh nhân.
Việc điều trị phải lấy bệnh nhân làm trung tâm.
Và tập trung vào các triệu chứng.
Mà bệnh nhân gặp phải.
Các biện pháp chủ yếu.
Là phục hồi chức năng.
Hoặc kỹ thuật tự quản lý.
Để giúp mọi người cải thiện.
Chất lượng cuộc sống của chính mình.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất.
Về biến thể này tới quý vị.
Xin kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe.
Đặc biệt là chú ý tuân thủ quy định 5K.
Và theo dõi những thông tin mới nhất.
Từ Bộ Y tế.
Những thông tin mới nhất về dịch bệnh.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan.
Đừng quên ấn nút like và subscribe.
Để ủng hộ kênh YouTube.
Báo Sức Khỏe và Đời Sống của chúng tôi.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị.
Ở bản tin tiếp theo.